Ngày 21 tháng 6 tại quảng trường 30 tháng 10, phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam đã phối hợp với tỉnh Quảng Ninh tổ chức Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 6.
Với chủ đề Yoga from Home, tạm dịch là yoga tại nhà.
Ngày quốc tế yoga lần thứ 6 có sự tham dự của gần 3.000 vận động viên.
Từ các liên đoàn, hội, câu lạc bộ yoga trong nước và quốc tế.
Chuỗi các hoạt động kỷ niệm Ngày Quốc tế Yoga năm 2020 được tổ chức nhằm hưởng ứng và đẩy mạnh.
Cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Củng cố mối quan hệ ngoại giao, quảng bá văn hóa hai nước Việt Nam và Ấn Độ.
Đồng thời đây còn là một trong các hoạt động kích cầu du lịch và quảng bá điểm đến Quảng Ninh năm 2020.
Tất cả các chương trình sẽ được phát sóng trực tiếp trên các kênh truyền thông của Đại sứ quán Ấn Độ.
Nhằm đưa sự kiện này đến với hàng nghìn.
Người đam mê yoga, khuyến khích họ tham gia từ xa, qua đó tiếp tục lan tỏa những hình ảnh đẹp.
Về vùng đất và con người Quảng Ninh nói riêng và Việt Nam nói chung.